Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình vừa có ý kiến chỉ đạo về đề nghị xem xét điều tra vụ việc vi phạm pháp luật.
Tại Trung tâm Khảo nghiệm, Kiểm nghiệm, Kiểm định Nuôi trồng Thủy sản thuộc Tổng cục Thủy sản.
Phó Thủ tướng giao Bộ Công an chỉ đạo đơn vị chức năng của Bộ kiểm tra đánh giá các tài liệu chứng cứ về vụ việc.
Vi phạm pháp luật tại Trung tâm Khảo nghiệm, Kiểm nghiệm, Kiểm định nuôi trồng thủy sản.
Nếu có dấu hiệu tội phạm thì quyết định khởi tố, điều tra để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 9 năm 2016 về việc xác định có căn cứ khởi tố hoặc không có căn cứ khởi.
Trong quá trình Bộ Công an xử lý vụ việc nói trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo tiếp tục thanh tra làm rõ các sản phẩm thủy sản.
Sản phẩm xử lý cải tạo môi trường nuôi trồng thủy sản đã đưa vào danh mục được phép lưu hành trên thị trường.
Trái quy định của pháp luật, có bao nhiêu sản phẩm thực tế đã lưu hành, bao nhiêu sản phẩm chưa lưu hành.
Giám định chất lượng các sản phẩm, xác định hậu quả và chuyển kết luận giám định đến Bộ Công an.